Tại Trung tâm Phụng dưỡng Người có công thành phố Đà Nẵng, trong thời gian qua, để chủ động phòng tránh COVID-19 cho đối tượng chính sách tại đây.
Nhất là các cụ ông, cụ bà trên 70 tuổi dễ bị ảnh hưởng của dịch bệnh.
Đội ngũ cán bộ nhân viên nơi đây đã tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch và đặt công tác này lên hàng đầu.
Trung tâm Phụng dưỡng người có công thành phố Đà Nẵng hiện có 55 cụ ông, cụ bà thuộc đối tượng chính sách.
Phần lớn các cụ sức khỏe yếu, nhiều bệnh lý, do vậy dễ có nguy cơ nhiễm virus SARS-CoV-2.
Hàng ngày cán bộ y tế đều thăm khám, kiểm tra thân nhiệt, hướng dẫn các cụ thường xuyên rửa tay sát khuẩn.
Đeo khẩu trang đúng cách và giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi tiếp xúc nơi đông người.

Tâm hơn và nâng cao cái dinh dưỡng cho các cụ trong thời điểm hiện nay là rất là cần thiết. Các bộ phận y tế đã lên những cái thực đơn, lên những cái món, những cái bộ thực phẩm bổ sung. Cán bộ công nhân viên không đến những nơi không cần thiết và không gặp những người thân trong thời gian cần thiết, luôn đeo khẩu trang và giữ khoảng cách 2 mét.
Hiện nay dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp, do vậy Trung tâm Phụng dưỡng người có công cách mạng thành phố Đà Nẵng.
Đã chuẩn bị đầy đủ thực phẩm, thuốc men, dụng cụ y tế để bảo đảm nuôi dưỡng.
Chăm sóc tốt nhất cho các đối tượng chính sách trong thời gian cách ly xã hội.